Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh đã tới dự chung vui với nhân dân khu phố 11, xã Vĩnh Lại, huyện Lâm Thao, tỉnh Phú Thọ.
Nhân dịp khu dân cư tổ chức Ngày hội đại đoàn kết toàn dân tộc kỷ niệm 90 năm ngày truyền thống Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Phó Chủ tịch nước đã tặng 30 suất quà cho các gia đình thuộc hộ chính sách.
Và 50 xuất quà cho các cháu học sinh có hoàn cảnh khó khăn, có thành tích học tập tốt tại địa phương.